Ở đây trước khi thủy triều lên. Giờ trên đảo không còn đá nữa, chúng tôi phải tận dụng khoảng thời gian này để thu lượm san hô thay cho đá xây nhà.
Ngôi nhà của gia đình ông luôn bị nước biển đe dọa. Cách đây vài năm, họ đã xây dựng một bức tường san hô bao quanh nhà. Không ở đâu sự ăn mòn cảnh vật lại diễn ra mạnh mẽ như ở Kiribati.
Quốc đảo Kiribati nằm ở trung tâm Thái Bình Dương, gồm 32 hòn đảo san hô trải dài từ Hawaii tới Australia và là một trong những vùng đất thấp nhất thế giới.
Kiribati cũng là quốc gia duy nhất trên thế giới nằm ở cả hai bên kinh tuyến 180 của trái đất. Với địa thế đặc biệt này, hơn 100.000 cư dân của Kiribati là những người đầu tiên đón giao thừa trên thế giới và họ cũng hiểu rõ hơn ai hết những tác động của biến đổi khí hậu.
Nơi này thường xuyên phải đối mặt với tình trạng bão, lốc xoáy, hạn hán và nhiều loại thiên tai nguy hiểm khác, nhưng mối lo ngại lớn nhất là tình trạng xâm thực của nước biển.
Trong tình huống xấu nhất.
Kiribati được dự báo sẽ là nơi đầu tiên bị xóa sổ khi nhiệt độ trái đất ấm lên.
Hai đảo Tabua Tarawa và Abanua đã biến mất dưới làn nước vào năm 1999, trong khi một vài hòn đảo khác của quốc gia này đã không còn cây dừa nào sinh sống do sự nhiễm mặn của nước biển. Tình trạng khan hiếm nước ngọt luôn cấp bách. Đối với một số người, biến đổi khí hậu có thể là.